Một người đàn ông đã bắt 23 trẻ em làm con tin sau khi dụ các trẻ này đến nhà dự tiệc sinh nhật của con gái.
Tại bang Uttar Pradesh, miền Bắc Ấn Độ. Cảnh sát đã tiêu diệt đối tượng và giải cứu thành công các con tin.
Trong số những người bị nhốt có cả vợ và con của kẻ bắt cóc.
Khi người bên ngoài tìm cách ập vào nhà, đối tượng Suhas Batam bắt đầu nổ súng từ bên trong.
Khiến ba cảnh sát và một dân làng bị thương.
Đối tượng còn mang bên người 30 kg thuốc nổ và không đưa ra bất kỳ yêu cầu nào để thả các con tin.
Sau hơn 9 tiếng đàm phán bất thành, cảnh sát Ấn Độ buộc phải nổ súng bắn chết Batham.
Hiện không rõ động cơ của y là gì, cảnh sát cho rằng người đàn ông này có vấn đề về tâm lý.